Công an tỉnh Bình Thuận cho biết đang tiến hành khám nghiệm hiện trường, điều tra vụ báo mất trộm tại cửa hàng vàng Hồng Bền thuộc thị trấn Lương Sơn, huyện Bắc Bình.
Theo trình báo của ông Phạm Văn Sơn, 40 tuổi, chủ tiệm vàng Hồng Bền, tiệm vàng bị trộm lấy đi 200 cây vàng.
Dấu vết tại hiện trường cho thấy tên trộm có thể leo xuống từ trên mái tôn để cậy tủ lấy vàng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự và phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Bình Thuận đã đến hiện trường, trích xuất camera của cửa hàng và khám nghiệm các dấu vết để điều tra, truy tìm đối tượng, đồng thời xác định số lượng vàng cụ thể bị trộm.